Tại thành phố Kon Tum, UBND tỉnh Kon Tum đã tổ chức lễ công bố và đón nhận.
Giấy chứng nhận đăng ký chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm sâm củ Ngọc Linh.
Giấy chứng nhận được Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ cấp cho sản phẩm sâm củ Ngọc Linh.
Tại các xã Măng Ri, Ngọc Lây thuộc huyện Tu Mơ Rông, tỉnh Con Tum và xã Trà Linh, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Chỉ dẫn địa lý này được bảo hộ vô thời hạn trên lãnh thổ Việt Nam kể từ ngày ký.
Đến nay cây sâm Ngọc Linh đã được hai tỉnh Con Tum và Quảng Nam trồng tại vùng núi Ngọc Linh.
Ở độ cao từ 1.800 đến 2.500 mét, riêng tỉnh Kon Tum có diện tích hơn 300 hectare.